Sơn La đã được biết đến với đặc sản là na dai khá nổi tiếng.
Tuy nhiên, trong 2 năm trở lại đây, Sơn La đã thành công và phát triển một loại sản phẩm na mới.
Có tên là mãng cầu hoàng hậu hay còn có một tên gọi khác là Na Thái Mai Sơn.
Một nhãn hiệu mới đây đã được Cục Sở hữu trí tuệ công nhận.
Với giá trị về kinh tế, loại nam mới này đang được kỳ vọng là sẽ trở thành nông sản đặc sản trên vùng đất này.
Đây là mô hình trồng mãng cầu hoàng hậu của Hợp tác xã Dịch vụ và Nông nghiệp Bảo Khánh, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Sau khi biết đến giống na nổi tiếng này ở Đồng Nai, anh Bùi Văn Lộc, giám đốc hợp tác xã đã mạnh dạn lấy giống về trồng.
Sau khi ăn thử thấy rất ngon, ngọt và lạ, anh Lộc đã tiến hành trồng khoảng 2 cây và cho thu hoạch khoảng 2 tấn.
với giá bán hơn 100 đồng một kg.
Cây la là một trong những cái cây rất là khó tính, chăm sóc rất là khó.
Gần như là ngày nào chúng tôi cũng phải đi.
Đi quan sát, phải đi chăm sóc và phải đi tìm tòi học hỏi vì nó rất là nhiều sâu bệnh.
Kỹ thuật làm rất là khó.
Trong khi lại chưa bao giờ chúng tôi được quan tâm hoặc là được trực tiếp chỉ đạo giảng dạy về một cái khâu kỹ thuật nào cả.
Tất cả chỉ là học hỏi nhau thôi.
Cùng với những lợi thế điều kiện tự nhiên và quy trình sản xuất theo tiêu chuẩn an toàn.
nên sản phẩm na thái Mai Sơn cho năng suất và chất lượng cao.
Nhiều quả na có trọng lượng lên tới 1,2 kg, còn trung bình từ 0,5 đến.
8 kg. Với.
Giá bán bình quân 130.000 một kg, điều đó cũng cho thấy đây là sản phẩm có tiềm năng, mang lại giá trị kinh tế cao.
Đây cũng là sản phẩm chủ lực của Liên hiệp Hợp tác xã Nông sản An toàn Sơn La đưa ra thị trường trong tháng 8 năm 2018.
Mới đây vào ngày 25 tháng 8, Sơn La đã tổ chức lễ công bố nhãn hiệu chứng nhận Na Mai Sơn.
Từ đó mở ra nhiều cơ hội phát triển cho cả sản phẩm na dai truyền thống và na thái Mai Sơn.
Qua cái nhãn hiệu sản phẩm Nam Mai Sơn thì chúng tôi sẽ tiêu thụ được.
Cái tốt hơn với cái giá tốt hơn và thời gian nhanh hơn cái sản phẩm Nam Mai Sơn hiện có.
Qua đó thì chúng tôi sẽ tiếp tục mở rộng thêm cái diện tích trong cái vùng quy hoạch.
Để làm sao mà có thêm nhiều cái sản phẩm mà thực hiện đúng quy trình sản xuất nông nghiệp tốt.
VietGAP và có cái chất lượng sản phẩm tốt để đáp ứng cho cái nhu cầu thị trường hiện tại và cả trong tương lai.
Hiện sản phẩm na thái Mai Sơn đã có mặt tại hệ thống.
Siêu thị thành phố Hà Nội.
Người tiêu dùng cũng đã có thể truy xuất nguồn gốc sản phẩm nhờ hệ thống tem nhận diện.
Theo kế hoạch năm 2018, Hợp tác xã Dịch vụ và Nông nghiệp Bảo Khánh sẽ mở rộng diện tích 50 ha.
Cùng với sản phẩm na dai truyền thống.
Sản phẩm na thái Mai Sơn cũng đang được kỳ vọng tạo nên một thương hiệu nông sản cho Sơn La.